Khi đến địa điểm trên thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe máy do anh Nguyễn Trí Trung cùng chú thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển chạy hướng ngược lại.
Hậu quả làm anh Trung ngã xuống đường, liền bị xe tải do tài xế Nguyễn Hải Thạch, chú tỉnh Đắk Nông điều khiển, từ phía sau lao tới cán tử vong.
Riêng anh Đạo sau khi va chạm với xe của anh Trung tiếp tục mất lái lao về phía trước, đâm vào vỉa hè, sau đó mới dừng lại.
Hậu quả anh Đạo bị đa chấn thương, bất tỉnh, được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk.
Chị Tuyết may mắn bị thương nhẹ.